Hôm nay 24 tháng 10, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 tiếp tục ngày làm việc thứ.
Trong phiên họp hôm nay, nhiều dự án luật sẽ được các đại biểu thảo luận tại hội trường.
Cụ thể, buổi sáng các đại biểu sẽ nghe và thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật đấu giá tài sản.
Sau đó, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án này.
Trong phiên họp buổi chiều, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật tín ngưỡng, tôn giáo.
Trước khi các đại biểu thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau. Tiếp đó, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân sẽ tiếp thu và giải trình ý kiến.